Cụ thể vào trưa ngày 13 tháng 4, Công an huyện Thạch Hà tiếp nhận đơn trình báo của một người dân.
Về việc bị một đối tượng đi xe máy từ phía sau tiến lên áp sát giật một chiếc điện thoại.
Vào cuộc điều tra, lực lượng công an đã bắt giữ đối tượng Hoàng Văn Đại sinh năm 1999.
Cùng tăng vật là một chiếc điện thoại di động và một chiếc xe máy đối tượng sử dụng làm phương tiện thực hiện hành vi phạm tội.
Trước đó ngày 8 tháng 4, công an huyện Thạch Hà đã điều tra và bắt giữ Nguyễn Văn Tuấn, sinh năm 1990.
Và Trần Hữu Thịnh sinh năm 2005 về hành vi cướp tài sản là chiếc điện thoại của một người dân đang đi trên đường.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã thừa nhận còn thực hiện nhiều vụ cướp tài sản khác trên địa bàn.
Cơ quan công an đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và tạm giam Tuấn và Thịnh để tiếp tục điều tra, mở rộng vụ án.
Thưa quý vị, để đủ điều kiện mở phòng khám chữa bệnh, hai anh em ruột là Nguyễn Thanh Lâm và Nguyễn Thái Dương.
Đã liên hệ mua bằng giả của một trường cao đẳng.
Về sử dụng. Công an tỉnh Quảng Ngãi đã khởi tố đối với hai anh em ruột là Nguyễn Thanh Lâm và Nguyễn Thái Dương.
Ở xã Phổ An, thị xã Đức Phổ cùng về hành vi sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Trước đó, các bị can trên đã mua các tài liệu giả như bằng tốt nghiệp của trường Cao đẳng Y tế Quảng Nam.
Giấy xác nhận quá trình thực hành tại cơ sở y tế để nộp hồ sơ đề nghị và đã được Sở Y tế Quảng Ngãi.
Cấp chứng chỉ hành nghề khám bệnh chữa bệnh.
Sau đó sử dụng các chứng chỉ hành nghề này để mở phòng khám nha khoa trên địa bàn thị xã Đức Phổ.
Hiện các vụ án đang được cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh tiếp tục điều tra mở rộng.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản, làm giả, sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Hai bị cáo là Huỳnh Thanh Tuấn sinh năm 1991 và Lưu Thị Kim Loan sinh năm 1978.
Cùng chú tại huyện Phụng Hiệp của tỉnh Hậu Giang.
Đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Hậu Giang xét xử sơ thẩm hình sự và tuyên phạt tổng cộng là 36 năm tù giam.
Theo cáo trạng, vào khoảng tháng 8 năm 2020, để có tiền trả nợ và tiêu xài.
Tuấn lên mạng xã hội đặt mua một giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả.
Thửa đất có địa chỉ tại xã Long Thạnh, huyện Phụng Hiệp với giá là 7 triệu đồng.
Sau đó Tuấn đem giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả này đi cầm cho một người với giá là 400 triệu đồng.
Bằng hình thức hợp đồng chuyển nhượng.
Đến cuối năm 2020, Tuấn bàn bạc với Loan đặt mua giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả.
Để đi vay lấy tiền tiêu xài và Loan đã cung cấp bản sao giấy tờ cá nhân cũng như là người thân cho Tuấn.
Với thủ đoạn trên, hai đối tượng đã cầm cố cho một người dân để lấy 700 triệu đồng chia nhau tiêu xài.
Sau đó do không có tiền trả lãi và bị chủ nợ phát hiện giấy chứng nhận quyền sử dụng đất là giả.
Nên tố cáo đến cơ quan công an.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Huỳnh Thanh Tuấn 16 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
4 năm tù về tội làm giả, sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Tổng hợp hình phạt là 20 năm tù.
Lưu Thị Kim Loan 13 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ba năm tù về tội làm giả, sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Tổng hình phạt là 16 năm tù.
Ngoài ra, hai bị cáo có trách nhiệm trả lại số tiền đã chiếm đoạt của các bị hại.
Thêm một thủ đoạn lừa đảo chiếm đoạt tài sản mới vừa xuất hiện trong mấy ngày gần đây.
Đó là các đối tượng đã giả danh lực lượng công an để gọi video call Zalo cho người dân.
Và yêu cầu làm theo sự hướng dẫn của các đối tượng.
Sau khi tài khoản được kích hoạt thì bọn chúng sẽ sử dụng để lừa đảo.
Phản ánh của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Chị Lê Thu Hằng, thành phố Hà Nội.
Cách đây 2 ngày, chị đã nhận được cuộc gọi của một đối tượng.
Tự xưng là công an ở một đơn vị.
Đóng trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Người này yêu cầu chị phải gọi điện gia lô bằng hình ảnh để nói chuyện.
Nếu không sẽ chuyển hồ sơ của chị sang bên tòa án.
Lo ngại có chuyện chẳng lành, chị Hằng đã gọi lại theo yêu cầu của đối tượng. Họ gọi điện cho em và có nói rằng là em tham gia giao thông có bị vi phạm. Thì họ bảo em là phải gọi điện cho họ để nộp phạt. Thì em cũng không.
Vụ việc trên cho thấy hiện nay tội phạm sử dụng công nghệ cao để lừa đảo ngày càng tinh vi với nhiều thủ đoạn khác nhau.
Thay vì chỉ nhắn tin, gọi điện như trước.
Thì giờ chúng sử dụng cả.
Trang phục của lực lượng công an để lừa đảo.
Ngoài ra, các hacker còn thu thập, tái tạo giọng nói qua phần mềm AI để tạo thêm lòng tin.
Sau đó lừa đảo chuyển tiền hoặc mục đích khác.
Cơ quan công an khuyến cáo người dân là tuyệt đối là không làm việc với những người mà gọi điện qua điện thoại.
Hoặc là quay video clip tự xưng danh là cơ quan chức năng công an, viện kiểm sát, tòa án nhân dân.
Tại vì trong luật cũng đã quy định, luật tố tụng và luật hình sự quy định là cái.
Việc mà làm việc với cơ quan công an là đều phải thông qua chính quyền địa phương.
Các lệnh bắt, lệnh giữ Văn tố tụng là điều của tham gia của địa phương và người chứng kiến.
Việc sử dụng công nghệ deepfake, AI hay gọi điện video giả danh lực lượng công an để lừa đảo trên không gian mạng.
Có thể gia tăng trong thời gian tới.
Do đó, người dân cần hết sức cảnh giác và phải tỉnh táo xử lý các tình huống khi thấy cuộc gọi có dấu hiệu lạ.
Để tránh rơi vào cái bẫy của kẻ lừa đảo.
Tôi cũng có một số các nội dung cảnh báo người dân.
Cái thứ nhất là khi người dân được nhận một cuộc gọi qua mạng xã hội hoặc là qua các ứng dụng khác.
Để mà nhờ vay tiền hoặc là nhờ chuyển khoản các khoản tiền thì hết sức cảnh giác.
Thứ hai là người dân tuyệt đối là không được chia sẻ các thông tin cá nhân hoặc là các thông tin về tài khoản.
Lên không gian mạng hoặc là cho những người lạ, người mới tiếp xúc.
Ngoài ra, Công an tp Hà Nội đề nghị người dân cảnh giác và tuyên truyền đến người thân, bạn bè.
Về thủ đoạn trên, tránh mắc bẫy của đối tượng xấu.
Nếu phát hiện ra trường hợp lừa đảo, người dân cần báo ngay cho cơ quan công an để nhanh chóng xác minh.
Ngăn chặn và xử lý các đối tượng vi phạm theo quy định của pháp luật.
Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Yên Bái đã ra quyết định truy nã.
Với đối tượng Trang A Chay, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại xã Nậm Có, huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Về hai tội danh mua bán trẻ em và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Còn về tội mua bán trái phép chất ma túy, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bắc Giang.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lê Văn Tĩnh, sinh năm 1996, hộ khẩu thường trú tại số 6 trên 17.
Phố Tứ Không, phường Tứ Minh, thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương.
Và đối tượng Đinh Xuân Phúc sinh năm 1999, hộ khẩu thường trú tại số 17B, ngõ 65 phố Bắc Sơn.
Phường Quang Trung, thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương. Phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Lạng Giang.
Tỉnh Bắc Giang về tội gây dối trật tự công cộng.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
69 234 5860 hoặc 692 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.